Do việc quản lý còn lỏng lẻo, bất cập dẫn đến tình trạng khai thác, chặt hạ cây đước lấy gỗ diễn ra công khai ở vùng ven biển Bạc Liêu.
Cộng thêm việc đào bờ bao đập để giữ nước nuôi tôm cá, cấp đất cho doanh nghiệp làm dự án công nghiệp tại khu vực rừng phòng hộ ven biển tùy tiện.
Đã làm nhiều diện tích rừng đước và mắm bị chết, không còn khả năng che chắn sóng và gió biển.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến đê kè, đe dọa cuộc sống của nhân dân vùng ven biển tỉnh Bạc Liêu nhiều năm qua.
Vùng ven biển Bạc Liêu được thiên nhiên ưu đãi có rừng phòng hộ với hai loại cây chủ yếu là đước và mắm vô cùng quý giá bao bọc, có tác dụng chắn sóng, gió biển rất tốt.
Theo ngành chức năng của tỉnh, cách đây hơn 20 năm, Bạc Liêu có hơn 5.000 hecta rừng phòng hộ, nhưng đến nay chỉ còn gần 4.000 hecta.
Thời gian qua, do sự phát triển của các cơ sở nuôi.
Trồng thủy sản, trồng cây nông nghiệp và xây dựng khu du lịch ven biển, đặc biệt là do sóng biển và triều cường ngày càng mạnh.
Với nhiều dấu hiệu bất thường đã khiến diện tích đất rừng phòng hộ ven biển và rừng ngập mặn tại Bạc Liêu tiếp tục suy giảm nghiêm trọng.

Kinh phí cho là chưa làm được. Chúng tôi bức xúc.
Chúng tôi phải tự làm để tự cứu mình này. Còn tại cửa biển thị trấn Gành Hào.
Huyện Đông Hải.
Thời gian qua cũng do không còn rừng phòng hộ ven biển.
Sóng và gió biển lao trực tiếp vào đê kè đã làm cho hàng trăm mét bờ kè bị sạt lở.
Ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt làm ăn của gần 1.000 hộ dân nơi đây.
Trước thực trạng này, chính quyền và ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu cần sớm kiểm tra.
Làm rõ việc chặt hạ cây đước.
Đồng thời kiểm tra làm rõ nguyên nhân không ít diện tích rừng đước và mắm ven biển của tỉnh bị chết trắng.
Có biện pháp cấp bách bảo vệ nghiêm ngặt diện tích rừng phòng hộ ven biển.